Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến Mỹ vào trưa ngày hôm qua theo giờ địa phương.
Và có cuộc hội đàm với Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng.
Đây là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của ông Zelensky kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Nó cũng diễn ra vào một thời điểm rất quan trọng khi mà Ukraine đang rất cần thêm sự ủng hộ của các nước.
Về tài chính và vũ khí trong cuộc chiến này.
Đón tiếp Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tại Nhà Trắng hôm 21 tháng 12.
Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết Mỹ đang tìm kiếm một giải pháp hòa bình chính đáng trong cuộc xung đột ở Ukraine.
Trong cuộc họp báo sau đó, ông Biden khẳng định chưa bao giờ chứng kiến NATO và Liên minh châu Âu đoàn kết hơn thế trong vấn đề Ukraine.
Khi chúng ta bước sang năm mới, điều quan trọng với người Mỹ và thế giới là được trực tiếp lắng nghe.
Ngài Tổng thống nói về cuộc xung đột Ukraine và cần tiếp tục sát cánh cùng nhau trong năm 2023.
Chính quyền ông Biden cũng công bố khoản viện trợ quân sự bổ sung.
Trị giá 1,85 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine, bao gồm cả hệ thống tên lửa Patriot.
Hỗ trợ nước này tăng cường khả năng phòng thủ trong mùa đông.
Chúng tôi sẽ tăng cường khả năng phòng vệ của Ukraine, đặc biệt là phòng không.
Đó là lý do chúng tôi cung cấp cho Ukraine tên lửa Patriot và huấn luyện lực lượng nước này sử dụng.
Về phần mình, Tổng thống Ukraine cho rằng việc Mỹ cấp Patriot sẽ là một bước vô cùng quan trọng giúp Ukraine bảo vệ không phận.
Đây là cách duy nhất.
Chúng tôi có thể ngăn chặn các cuộc tập kích của đối phương vào hạ tầng, cơ sở năng lượng. Chúng tôi đã có một cuộc hội đàm rất hiệu quả.
Về các bước đi chiến lược, về những dự báo cho năm tới, những việc chúng tôi cần chuẩn bị.
Điều đó rất quan trọng đối với tất cả người dân Ukraine.
Trong khi đó, Điện Kremlin cảnh báo các hệ thống Patriot của Mỹ sẽ là mục tiêu hợp pháp nếu xuất hiện tại Ukraine.
Nga cũng cáo buộc Mỹ làm gia tăng nguy cơ xung đột trực tiếp khi tăng cường viện trợ vũ khí cho Ukraine.
Chuyến thăm Washington là chuyến công du nước ngoài đầu tiên của Tổng thống Zelensky kể.
Từ khi xung đột Nga-Ukraine nổ ra hồi cuối tháng 2.